sau đây là nội dung trí tiết
Chung cư thuộc dự án của tập đoàn Mường Thanh. Sau đây là nội dung chi tiết. Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ giảm nhẹ 1 đồng.
Các ngân hàng thương mại điều chỉnh giảm giá trao đổi đô la Mỹ so với phiên trước.
Các ngoại tệ mạnh đồng loạt giảm giá.
Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ ở mức 23.150 cho đến 23.270 đồng một đô la Mỹ.
Giảm 5 đồng một đô la Mỹ.
Euro giảm mạnh nhất trong các ngoại tệ.
Mất 134 đồng một euro.
Đồng bảng Anh giảm 83 đồng một GBP.
Quả vải Royer được trồng ở Miyazaki, tỉnh Saga, Nhật Bản.
Được trồng bằng cách kiểm soát nhiệt độ lý tưởng.
Cải tiến ép hạt vải không thể phát triển nhưng không phải loại đột biến gen.
Đang được nhiều người mua với giá cao.
Ngoài ra, xoài ruby và nho mẫu đơn nhập khẩu từ Nhật cũng đang tiêu thụ mạnh trên thị trường.
Tại Hà Nội, vải Royal không hạt có giá 990.000 đồng một hộp 200 g gồm 8 quả.
Nho mẫu đơn có xuất xứ tại Okayama với giá từ 1,8 triệu đồng một chùm 500 g cho đến 600 g.
Xoài ruby có giá 1,5 triệu một quả.
Đang được nhiều người săn đón vì tò mò.
Loại bánh chưng Trung Quốc được quảng cáo là hàng nội địa.
Có hạn sử dụng lên đến 9 tháng.
Đang được nhiều người đặt mua rầm rộ vì tò mò.
Bất chấp những cảnh báo về nguồn gốc xuất xứ.
Bánh chưng Trung Quốc được giao bán tràn lan với giá giao động từ 50.000 cho đến 60.000 đồng một túi tùy số lượng.
Mua càng nhiều giá càng rẻ đang được rất nhiều người mua.
Thường xuyên cháy hàng, ở nhiệt độ thường bánh để đến 9 tháng không hỏng.
Ngày 24 tháng 7 tại New Delhi, Ấn Độ.
Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO đã công bố báo cáo về xếp hạng chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu năm 2019.
Việt Nam có sự tiến bộ ở cả nhóm chỉ số đầu vào tăng 2 bậc và nhóm đầu ra tăng 4 bậc so với năm 2007.
Cũng như có điểm số cao trong cả 7 trụ cột, hơn hẳn mức trung bình.
Theo đó, Việt Nam tiếp tục cải thiện vị trí, tăng 3 bậc lên vị trí 42 trên 129 quốc gia trên nền kinh tế được xếp hạng so với năm 2000.
và đưa Việt Nam vươn lên xếp thứ nhất trong nhóm 26 quốc gia thu nhập trung bình thấp.
và đứng thứ ba trong ASEAN sau Singapore và Malaysia.
Bộ Nông nghiệp Úc vừa có báo cáo về việc khoảng 1.600 con trâu bò sống đã không được chuyển đến.
Hoặc không truy xuất được nguồn gốc tại các trang trại hay lò mổ được phê duyệt tại Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp Úc đã thông báo trường hợp vi phạm nghiêm trọng này khi Việt Nam không tuân thủ các yêu cầu.
Trong hệ thống đảm bảo chất lượng chuỗi cung ứng xuất khẩu.
Sự mất dấu của khoảng 1.600 con trâu bò được phía Úc hiểu là số trâu bò trên đã được bán ra ngoài hệ thống trang trại.
lò mổ đã được nhà xuất khẩu thẩm định và phê duyệt.
Điều này có thể ảnh hưởng đến việc đáp ứng phúc lợi động vật cũng như giết mổ nhân đạo mà phía Úc đã quy định.
Mới đây, một nữ du học sinh Việt Nam đã bị bắt giữ khi mang 10 kg nem chua và 360 quả trứng vịt lộn sang Nhật.
Để tránh các tình huống tương tự, du khách nên tham khảo những đồ vật tuyệt đối không được mang khi nhập cảnh vào Nhật Bản.
Nhật Bản đặc biệt cấm hoa quả, rau, thực vật vì có thể chứa sâu bọ gây hại.
Các thực phẩm tươi sống bị cấm hoàn toàn như thịt, giò chả, bánh chưng.
các mặt hàng được làm từ các loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng, chất kích thích, thuốc, vũ khí, chất nổ, hàng giả, hàng nhái và các sản phẩm có nội dung khiêu dâm.
Ngân hàng Nhà nước đang điều chỉnh cơ cấu cho vay bất động sản.
Quy định này được đưa ra nhằm hạn chế tín dụng vốn đã và đang chảy mạnh vào lĩnh vực bất động sản trong các năm vừa qua.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, từ đầu năm 2019, giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn dùng cho vay chung dài hạn từ 45% xuống 40%, tăng hệ số rủi ro từ 150% lên 200.
Những năm tiếp theo, theo lộ trình dự kiến, tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn sẽ tiếp tục giảm còn 35% vào năm 2020 và 30% ở năm kế tiếp, đồng thời nâng hệ số rủi ro của ngành này lên 250.
Như chúng tôi đã đưa tin, việc Hà Nội thu hồi sổ đỏ của hơn 400 căn hộ ở vị trí nâng tầng chuyển đổi công năng.
Quy hoạch tại trung cư do tập đoàn Mường Thanh xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội thừa nhận việc thu hồi sổ đỏ là không đúng.
Hiện sở đã dừng thu hồi, đồng thời khôi phục giá trị pháp lý cho toàn bộ những sổ đỏ đã bị thu hồi của chung cư Mường Thanh.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã thành lập hai tổ công tác để xem xét những vướng mắc của các trường hợp chưa được cấp sổ đỏ và đã được cấp sổ đỏ.
Đề xuất phương án lên Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để tháo gỡ, bảo đảm quyền lợi cho người dân mua nhà đã hoàn thành đầy đủ nghĩa vụ tài chính.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ là những thông tin mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày.
Quý vị có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.